Thậm chí là trải chiếu nằm ngay dưới sàn để tiện chăm sóc bệnh nhi.
Tại khu vực làm thủ tục khám, nằm điều trị nội trú, người bệnh cũng như người nhà của họ phải chen chúc nhau.
Sự mệt mỏi hằn rõ trên khuôn mặt của những bệnh nhân này cũng như người nhà của họ.
Nhưng đó chỉ là những hình ảnh của một số bệnh viện tuyến trung ương.
Thời gian trước khi những đề án nhằm giảm quá tải bệnh viện của Bộ Y tế được ra đời và đi vào thực tiễn.
Giải quyết tình trạng quá tải bệnh viện là một trong các nhiệm vụ ưu tiên hàng đầu của ngành y tế.
Thực hiện theo quyết định số 92/2013 QĐ-TTg của Thủ tướng Chính phủ.
phê duyệt đề án giảm quá tải bệnh viện giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi năm
Bộ Y tế và Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương trong 3 năm qua.
Đã tích cực triển khai nhiều giải pháp để thực hiện đề án và đã đạt được những kết quả bước đầu đáng ghi nhận.
Và hướng đi tiếp theo của ngành y tế với những đề án này là gì?
Xin mời quý vị.
Và các bạn cùng theo dõi chương trình Sức khỏe và Cuộc sống ngày hôm nay để có thêm thông tin về vấn đề này.
Từ đầu năm 2013, hàng loạt các giải pháp, đề án cụ thể nhằm giảm tình trạng quá tải bệnh viện.
Đã được Bộ Y tế xây dựng và triển khai.
Theo đó, Bộ Y tế tập trung đầu tư và cùng các địa phương tăng cường đầu tư xây dựng bệnh viện từ tuyến huyện, tỉnh.
Đồng thời, nâng cao chất lượng các bệnh viện tuyến trung ương.
Nhiều dự án xây mới, mở rộng và cải tạo các bệnh viện đã và đang được đưa vào sử dụng.
Tính riêng 15 dự án trọng điểm mới đưa vào sử dụng như trung tâm ung bướu và tim mạch trẻ em Bệnh viện Bạch Mai.
Bệnh viện Nội tiết, Trung tâm Ung bướu, Bệnh viện Chợ Rẫy, Bệnh viện Trung ương Huế, tòa nhà kỹ thuật cao.
Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí, vân vân đã tăng được thêm 4.765 giường bệnh. Thời gian qua thì bệnh viện vệ tinh đã phát huy một số cái tác dụng để mà chuyển giao công nghệ cho tuyến dưới, giúp cho.

bệnh viện hữu nghị việt đức bệnh viện trung ương huế tòa nhà kỹ thuật cao
Đã tham gia đề án bệnh viện vệ tinh và đạt nhiều kết quả khả quan.
Với việc thực hiện được nhiều kỹ thuật chuyên sâu, tỷ lệ bệnh nhân chuyển tuyến giảm rõ rệt.
Diện mạo y tế tỉnh Hưng Yên từng bước thay đổi.
Người dân được tiếp cận dịch vụ y tế chất lượng cao ngay tại địa phương.
Cái mong muốn nhất là làm sao mà cái năng lực khám chữa bệnh của cán bộ viên chức.
Của cái khoa tim mạch nói riêng và cái bệnh viện tỉnh đa khoa nói riêng.
Chung nâng lên được một tầng. Đấy, từ đó thì đáp ứng được phần nào cái nhu cầu khám chữa bệnh của người dân.
Một cái nhiệm vụ chính là cái nhiệm vụ đó.
Hiện nay thì các bác sĩ cũng như là cán bộ công nhân viên của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hưng Yên.
Thì đón tiếp rất niềm nở, chu đáo, tận tình và chúng tôi cũng rất hài lòng về cái y đức của các bác sĩ, thầy thuốc ở bệnh viện này.
Chỉ khi bệnh nhân tin tưởng và đến khám, điều trị tại bệnh viện địa phương.
Thì tình trạng chuyển tuyến mới có thể giảm xuống.
Các bệnh viện tuyến trên mới bớt được nỗi lo quá tải.
Cùng với điều kiện cơ sở hạ tầng và trang thiết bị hiện đại.
Đội ngũ cán bộ nhân viên y tế cũng phải có đủ năng lực, trình độ chuyên môn để tiếp nhận.
Và thực hiện tốt các kỹ thuật cao đã được chuyển giao.
Đây cũng là nhiệm vụ và yêu cầu quan trọng mà ngành y tế tỉnh Sơn La quan tâm hàng đầu khi tham gia đề án bệnh viện vệ tinh.
Bên cạnh những hỗ trợ về kỹ thuật và nhân lực qua việc luân phiên bác sĩ ở các tỉnh thành.
Thì việc tổ chức các lớp đào tạo chuyên môn.
Mang tính chất cầm tay chỉ việc cũng đang phát huy được hiệu quả rõ rệt.
Lớp đào tạo siêu âm sản phụ khoa tại Trung tâm chăm sóc sức khỏe sinh sản tỉnh Sơn La là một thành công điển hình.
Khóa học này thì chúng tôi tổ chức để nhằm cập nhật những cái kiến thức cơ bản về siêu âm sản phụ khoa.
Cho các bác sĩ làm công tác sản khoa tại các tuyến.
Trong quá trình này thì những cái bất thường ở.
Thai thì nói chung là qua những cái cơ bản đấy chúng tôi cũng rút ra được những cái kinh nghiệm là.
Đo được, ví dụ như là đo được cái bệnh nhân mà những cái thai nhi mà có do tiền đạo ấy ạ, thì cái đấy là rất quan trọng để xử lý một bệnh nhân cấp cứu để có thể chuyển tuyến hoặc là xử trí tại bệnh viện như thế nào.
Để triển khai tốt và thành công đề án bệnh viện vệ tinh, sự đóng góp về mọi mặt của các bệnh viện tuyến trên mang vai trò là các bệnh viện hạt nhân là không hề nhỏ.
Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Là một trong những đơn vị triển khai hiệu quả việc chuyển giao kỹ thuật cho tuyến dưới thông qua đề án bệnh viện vệ tinh trong lĩnh vực sản nhi.
Bệnh viện chuyển giao thành công nhiều kỹ thuật khó cho nhiều bệnh viện vệ tinh là bệnh viện đa khoa các tỉnh Ninh Bình, Quảng Ninh, Vĩnh Phúc, Bắc Giang, Nam Định, Hà Tĩnh.
Sau chuyển giao kỹ thuật, cán bộ y tế dưới được đào tạo bài bản, đúng quy trình kỹ thuật, cập nhật được những kiến thức, phương pháp điều trị, phẫu thuật mới.
Nhiều kỹ thuật trước đây chưa thể triển khai, nay đã triển khai một cách thành thạo và thường quy. Năm qua thì chúng tôi cũng đã triển khai được 48 các bệnh viện vệ tinh cùng với 18 bệnh viện hạt nhân. Như báo cáo của một số các cái bệnh viện mà tiếp nhận cái chương trình này của 5 chuyên khoa quá tải trầm trọng, đó là ung thư, tim mạch.
Thống kê của Bộ Y tế cho thấy các bệnh viện hạt nhân đã tổ chức được 386 lớp đào tạo chuyển giao kỹ thuật cho 7.051 cán bộ chuyên môn.
Chuyển giao được 791 kỹ thuật từ bệnh viện hạt nhân cho bệnh viện vệ tinh, giúp giảm tỷ lệ chuyển tuyến từ tuyến dưới lên tuyến trên, đạt từ 65 đến 100% số ca chuyển tuyến.
Như tim mạch giảm tới 98,5%, ung thư giảm tới 97%, ngoại khoa giảm tới 98,5%, sản khoa.
Giảm tới 99%, nhi khoa giảm tới 73% so với trước khi triển khai mô hình bệnh viện vệ tinh.
Bệnh viện vệ tinh và chúng tôi nghĩ rằng hy vọng nếu mà triển khai 100% tỉnh trong toàn quốc thì cái kỹ thuật cao qua cái đề án này sẽ được chuyển giao cho tất cả các bệnh viện tỉnh trong toàn quốc.
Và như vậy thì giảm hẳn cái số bệnh nhân chuyển đến tuyến cuối và tuyến trung ương. Và cái thứ hai nữa là để giúp cho quá tải.
Và cái thứ hai nữa là giúp cho bệnh nhân của địa phương có thể hưởng.
Các dịch vụ kỹ thuật cao mà không cần phải tuyển lên tuyến trên, và một cái nữa là cũng phải nâng cao rõ rệt cái trình độ của y tế tuyến dưới.
Mặc dù đề án giảm tải bệnh viện đã thu được những kết quả khả quan trong thời gian qua.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện đề án vẫn còn những tồn tại hạn chế, khó khăn.
như một số địa phương đã tham gia đề án bệnh viện vệ tinh giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi năm
Nhưng chưa cấp hoặc cấp chưa đủ kinh phí đối ứng, chưa đầu tư trang thiết bị.
Chưa bố trí đủ nhân lực cho bệnh viện vệ tinh để bảo đảm điều kiện tiếp nhận chuyển giao kỹ thuật từ bệnh viện tuyến trên.
Hiện nay vẫn còn 25 trên 63 tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương chưa có bệnh viện vệ tinh.
Tình trạng quá tải vẫn còn ở một số bệnh viện tuyến trung ương.
Và đặc biệt là bệnh viện tuyến cuối ở các thành phố lớn như thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Mới chỉ có 38 tỉnh, thành phố tham gia vào mạng lưới bệnh viện vệ tinh.
Do 25 trên 63 tỉnh thành phố còn lại chưa có đủ nhân lực.
Cũng như điều kiện cơ sở vật chất, trang thiết bị y tế để tiếp nhận chuyển giao kỹ thuật.
Khó khăn này sẽ tiếp tục thách thức ngành y tế khi bước sang giai đoạn tiếp theo của đề án.
Là xây dựng bệnh viện vệ tinh ở tuyến quận, huyện từ nay đến năm 2030.
Đến hết năm 2015, tỷ lệ giường bệnh đạt 32,1 giường bệnh trên 10.000 dân.
Tăng đáng kể.
So với tỷ lệ 24,7 giường bệnh trên 10.000 dân năm 2009.
Các bệnh viện trong cả nước tích cực cải tiến quy trình khám bệnh.
Nhờ đó giảm từ 12 đến 14 bước xuống còn 4 đến 8 bước tùy theo loại hình khám bệnh.
Nên trung bình giảm 48,5 phút trên một lượt khám bệnh.
Quý vị và các bạn thân mến, nhờ sự quan tâm đầu tư đúng hướng của Đảng.
Nhà nước và chính phủ cùng với những nỗ lực của ngành y tế.
Công tác giảm quá tải, nâng cao chất lượng sức khỏe nhân dân qua đề án bệnh viện vệ tinh ở các bệnh viện.
Đã đạt được một số thành quả ban đầu đáng khích lệ.
Chất lượng cán bộ cũng như cơ sở vật chất của các cơ sở khám chữa bệnh ở tuyến dưới.
Có nhiều thay đổi tích cực, tình trạng nằm ghép ở các bệnh viện tuyến trung ương cơ bản được giải quyết.
Từ đó hệ thống y tế của nước ta dần được đồng bộ về chất lượng cơ sở cũng như chất lượng cán bộ.
Và dần được người dân tin tưởng hơn.
Chương trình Sức khỏe và Cuộc sống tuần này của Truyền hình Nhân dân xin được kết thúc tại đây.